Tại thành phố Nha Trang, đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã vào thăm hỏi các nạn nhân và làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa về việc khắc phục sự cố vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng ở đoạn đèo Khánh Lê, huyện Vĩnh Khánh, khiến 4 du khách Trung Quốc tử vong và 18 người bị thương. Vụ tai nạn xảy ra vào chiều ngày 18 tháng 7.
Đến trưa ngày 19 tháng 7, một số nạn nhân bị thương nhẹ đã được xuất viện và được phía công ty du lịch lo nơi ăn ở tại thành phố Nha Trang. Một số khác bị thương nặng hơn vẫn đang được Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa chăm sóc, điều trị tích cực.
Chính quyền tỉnh Khánh Hòa đang phối hợp với lãnh sự quán Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại tp Hcm và các bên có liên quan thực hiện các thủ tục bàn giao nạn nhân tử vong cho gia đình. Doanh nghiệp lữ hành cũng đang tích cực chăm lo cho các nạn nhân. Ủy ban An toàn.
chính quyền tỉnh khánh hòa đang phối hợp với lãnh sự quán cộng hòa nhân dân trung hoa tại thành phố hồ chí minh và các bên có liên quan thực hiện các thủ tục bàn giao nạn nhân tử vong cho gia đình